Sau khi gây án, bị cáo đã nỗ lực đưa bị hại đi cấp cứu 2 lần và nằm nghỉ tại nhà mình.
Sau khi Khánh chết cũng đã bồi thường tiền cho gia đình anh Khánh nhằm khắc phục một phần hậu quả.
Vì lẽ đó, hội đồng xét xử tuyên Nguyễn Huy Hữu 10 năm tù giam.